Mở đầu sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, mới đây bà Nguyễn Thị Loan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Y Dược Vimedimex.
Vừa bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định về hoạt động bán đấu giá tài sản xảy ra trên địa bàn huyện Đông Anh.
Và bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội cho biết thiệt hại trong hoạt động bán đấu giá tài sản là hơn 200 tỷ đồng.
Bị can Nguyễn Thị Loan bị cáo buộc có hành vi vi phạm sau khi thành lập ba doanh nghiệp.
Công ty cổ phần bất động sản Thanh Trì, Công ty cổ phần đầu tư bất động sản Mỹ Đình, Công ty cổ phần phát triển nhà ở Bắc Từ Liêm.
Đã chỉ đạo các thuộc cấp của mình tại các công ty trên tham gia nộp hồ sơ đấu giá và thông đồng dìm giá.
Trong quá trình đấu giá dự án xây dựng hạ tầng kỹ thuật.
Khu đất đấu giá phía đông nam thôn Cổ Dương, xã Tiên Dương, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Kết quả là công ty cổ phần phát triển nhà ở Bắc Từ Liêm trúng đấu giá tại dự án trên.
Trong diễn biến liên quan, một số cá nhân làm việc tại Chi cục Quản lý đất đai Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng Đông Anh, Công ty Cổ phần Thẩm định giá và Đầu tư Hà Nội.
Cũng bị cáo buộc có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự do có hành vi thông đồng hạ giá khởi điểm để đấu giá đất.
Tại dự án xây dựng hạ tầng kỹ thuật khu đất đấu giá phía đông nam thôn Cổ Dương, xã Tiên Dương, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Về các hành vi vi phạm các quy định về bán đấu giá tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn xảy ra tại huyện Đông Anh.
Theo điều tra, thiệt hại ban đầu được xác định khoảng 200 tỷ đồng.
Tám bánh heroin, một khẩu súng CZ 75 và 8 viên đạn là tăng vật thu giữ trong chuyên án ma túy lớn trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Đối tượng là Sùng Sái Lử trú tại huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên, vừa bị bắt quả tang cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Vào khoảng 16 h 15 phút ngày 9 tháng 11 tại tuyến đường tỉnh lộ 133, khu vực thuộc địa phận.
Bản Nà Ban, xã Thân Thuộc, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu, các lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ.
Phát hiện người điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tổ công tác đã nhanh chóng áp sát và kiểm tra khám xét người và phương tiện của đối tượng sử dụng.
Lực lượng công an thu giữ 8 bánh heroin, một khẩu súng có nhãn hiệu CZ 75 cùng 8 viên đạn, một xe máy và nhiều giấy tờ liên quan.
Tại cơ quan công an, ban đầu đối tượng Sùng Sái Lử khai nhận được thuê vận chuyển số ma túy trên từ huyện Tủa Chùa, tỉnh.
Điện Biên sang Lai Châu tiêu thụ, đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên án tử hình.
Hai bị cáo về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là Nguyễn Thành Dương, 40 tuổi, trú tại huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ và Nguyễn Dương Vũ, 29 tuổi, trú tại phường Thành Nhất.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắc.
Theo cáo trạng, Dương từng có một tiền án.
Năm tù về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Vũ từng có hai tiền án, tổng cộng 7 năm tù về tội cướp tài sản và trộm cắp tài sản.
Khoảng đầu tháng 3 năm 2021, sau khi chấp hành xong án phạt tù, Vũ liên lạc với Dương qua điện thoại để hỏi mua 1 kg ma túy đá để về bán lại kiếm lời.
Sau khi thống nhất với mức giá là 220 triệu đồng, Vũ đã chuyển trước 100 triệu đồng.
Còn Dương sau khi nhận trước 100 triệu đồng của Vũ, đối tượng đã đến huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên mua 1 kg ma túy đá với giá 200 triệu đồng của người không rõ địa chỉ.
Vào trưa ngày 30 tháng 3, khi Dương vừa xuống xe khách tại đường Tránh Tây, thành phố Buôn Ma Thuột thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện và bắt giữ cùng tang vật.
Cùng ngày, lực lượng công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khám xét khẩn cấp chỗ ở của Vũ tại phường Thành Nhất và thu giữ 7 gói ni lông chứa hơn 248 gam ma túy đá.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử xét thấy cần phải loại bỏ vĩnh viễn cả hai bị cáo ra khỏi đời sống xã hội và tuyên án tử hình Nguyễn Thành Dương và Nguyễn Dương Vũ.
Còn tại tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Gò Dầu đã tạm giữ hình sự đối tượng Đoàn Nghĩa Hiệp, 28 tuổi, tạm trú tại ấp Chánh, xã An Thạch, huyện Bến Cầu về hành vi cướp giật tài sản.
Vào khoảng 12 h ngày 9 tháng 11 tại khu vực thị trấn Gò Dầu.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện đang đi tuần tra thì nghe tiếng chi hô của bà Lý Sèm Khen, 69 tuổi, bị kẻ cướp giật mất sợi dây chuyền vàng và lực lượng công an nhanh chóng truy đuổi theo đối tượng.
Cùng với sự hỗ trợ từ người dân, tổ công tác đã khống chế bắt giữ được tên cướp.
Tăng vật thu giữ là một sợi dây chuyền bằng vàng loại 14K có trọng lượng 6 chỉ, một xe mô tô, một mũ bảo hiểm và qua kiểm tra bên trong cốp xe mô tô thu giữ thêm 28 triệu 785 ngàn đồng.
Tại cơ quan điều tra, tên cướp khai nhận là Đoàn Nghĩa Hiệp có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản. Hiệp mới chấp hành xong án phạt tù là vào tháng 1 năm.
Ngoài việc thực hiện vụ cướp trên, Hiệp đã thực hiện 5 vụ cướp giật khác và một vụ trộm cắp tài sản ở huyện Gò Dầu.
Thưa quý vị, sau khi trộm được chiếc xe mô tô, Huỳnh Thanh Tâm sinh năm 1989, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, đem về nhà tháo biển số và tem xe.
Kịp tiêu thụ thì đã bị lực lượng công an bắt giữ. Với hành vi trộm cắp tài sản, Tâm đã bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang tạm giữ để điều tra làm rõ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 18 h 45 phút ngày 8 tháng 11, anh Nguyễn Phúc Thoại điều khiển xe mô tô hiệu Yamaha Exciter mang biển kiểm soát 67K1 65271 đến tiệm cắt tóc trên đường Ung Văn Khiêm, phường Đông Xuyên để cắt tóc.
Khoảng một tiếng sau, anh Thoại ra lấy xe thì phát hiện xe bị mất. Đến chiều ngày 9 tháng 11, lực lượng hình sự công an thành phố Long Xuyên xác định Tâm là đối tượng trộm chiếc xe trên. Tiến hành khám xét nơi ở của Tâm, lực lượng công an phát hiện và thu giữ chiếc xe của anh Thoại đã được Tâm tháo biển số và tem xe.

Tâm, Công an quận Cẩm Lệ đã làm việc với Nguyễn Ngọc Minh, 40 tuổi, trú phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, người từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản. Qua đấu tranh, Minh thừa nhận Minh là thủ phạm đã lấy trộm chiếc ví của chị Hằng tại nhà giữ xe. Do vô tình đi qua mà thấy không đóng cốp nên mở ra, tò mò mở ra thì thấy.

tại bãi giữa xe của ubnd quận đã mang lại niềm vui và sự tin tưởng không chỉ cho bị hại mà còn cho cả những người dân trên địa bàn